Chủ đầu tư dự án ngăn triều tại tp hcm đã triển khai lắp đặt cửa van thứ hai tại cống Cây Khô, huyện Bình Chánh.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành và đưa vào vận hành vào tháng 12 năm nay.
Đây là hạng mục cống ngăn triều lớn có khẩu độ 80 m, quy mô 3 trụ pin, 2 cửa van cống, một âu thuyền và một khu nhà quản lý.
Được triển khai trên sông Cần Duộc, kết nối giữa huyện Bình Chánh và huyện Nhà Bè.
Dự án ngăn triều được triển khai với quy mô 7 hạng mục, gồm 6 cống ngăn triều lớn có khẩu độ 40 đến 160 m là Bến Nghé, Tân Thuận, Phú Xuân, Mương Chuối, Cây Khô, Phú Định và 7,8 km đê kè ven sông Sài Gòn.
Địa điểm xây dựng dự án thuộc các quận 1, quận 4, quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè và Bình Chánh.
Đến nay tiến độ thi công đạt khoảng 88.
Nếu việc lắp đặt các cửa van thuận lợi, tháng 12 năm nay, dự án sẽ đưa vào vận hành.
Các cống sẽ đóng mở cùng một lúc, bảo đảm ngăn triều chống ngập cho thành phố.